Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, khám sức khỏe tổng quát là biện pháp khoa học nhất để kiểm tra tình trạng sức khỏe của mình.
Phát hiện sớm các bệnh lý để điều trị kịp thời, đặc biệt là bệnh ung thư.
Các chuyên gia khuyến cáo mỗi người nên thực hiện việc tầm soát ung thư càng sớm càng tốt.
Nên lặp lại định kỳ 6 tháng, 1 năm, 2 năm, tùy theo loại ung thư.
Ngoài ra, chưa đến kỳ tầm soát nhưng có bất cứ dấu hiệu nào nghi ngờ ung thư thì nên đi khám chuyên khoa ngay.
Tầm soát ung thư định kỳ và đúng phương pháp giúp phát hiện tổn thương tiền ung thư và ung thư giai đoạn rất sớm.
Sẽ đem đến cơ hội chữa khỏi bệnh rất cao và ít tốn kém.
Thông tin cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tôi muốn được bác sĩ chia sẻ về vấn đề tầm soát ung thư. Bác sĩ có thể cho biết là tầm soát ung thư thì sẽ bao gồm những cái chỉ định, những cái vấn đề như thế nào và hiện nay thì đang có những cái suy nghĩ sai lầm, những cái hạn chế như thế nào của người dân trong cái vấn đề tầm soát sớm và phát hiện sớm bệnh ung thư ạ? Tầm soát ung thư thì thực ra là chúng ta sẽ thực hiện những cái khám xét, xét nghiệm để nhằm tìm kiếm xem là cơ thể có khỏe mạnh không.
Hay là có bất kỳ một cái rối loạn gì hoặc một cái khối u bất thường gì xuất hiện trong cơ thể.
Tầm soát ung thư là những người khỏe mạnh đi kiểm tra sức khỏe, nôm na là như thế.
Và khi những người khỏe mạnh đến cơ sở y tế để thông báo rằng là cho chúng tôi tầm soát về vấn đề ung thư.
Thì các bác sĩ sẽ tiến hành làm các xét nghiệm cơ bản nhất để nhằm phát hiện ra những cái rối loạn trong cơ thể.
Không chỉ phát hiện mỗi ung thư đâu mà kể cả các bệnh lý khác.
Về tầm soát ung thư thì nó cũng giống như khám sức khỏe định kỳ.
Khi mọi người đi làm thì đi học, đi làm, mọi người cũng được khám sức khỏe định kỳ 6 tháng, một năm một lần.
Thì nó cũng giống như những cái phương pháp khám sức khỏe định kỳ.
Tuy nhiên là chúng ta sẽ tập trung thêm để nhằm tìm hoặc là nhằm phát hiện sớm những cái khối u mà những cái người mà đi tầm soát có nguy cơ mắc phải.
Vâng ạ, vậy thì các phương pháp để có thể phát hiện sớm và tầm soát ung thư thì.
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về vấn đề này.
Các khối u hoặc là người bệnh ung thư ấy, thì các khối u họ cần thời gian để tiến triển.
Tức là khi mà ví dụ trong ở một cơ thể xuất hiện một khối u thì lúc đầu nó sẽ là khối u kích thước nhỏ.
Sau đó thì to dần lên, sau đó thì sẽ di căn hạch xung quanh, rồi sau đó thì mới di căn xa.
Như vậy là một khối u nó sẽ có 4 giai đoạn.
Giai đoạn 1, giai đoạn 2, giai đoạn 3, giai đoạn 4.
Khi to dần lên thì sẽ bắt đầu lên những cái giai đoạn muộn hơn.
Và các khối u khi được phát hiện ở giai đoạn sớm thì đều có thể chữa khỏi, tỷ lệ chữa khỏi rất cao.
Khoảng 80 90% có thể chữa khỏi các loại bệnh ung thư ở những cái giai đoạn sớm.
Chính vì thế mà để phát hiện được ung thư ở giai đoạn sớm thì chúng ta phải làm gì?
Chúng ta phải đi tầm soát, chúng ta phải khám sức khỏe định kỳ.
Thế thì cũng không cần thiết là phải quá liên tục.
Các khối u họ cũng cần thời gian để phát triển lên.
Ví dụ một khối u to kích thước từ 1 cm lên 3 cm thì nó phải cần nửa năm cơ.
Như vậy là chúng ta chỉ cần 6 tháng hoặc là một năm chúng ta đi khám sức khỏe định kỳ một lần là chúng ta đã có thể bắt được.
Thời điểm có xuất hiện khối u 1 2 cm và như vậy là chúng ta sẽ phát hiện được khối u ở giai đoạn sớm.
Thì cái việc tầm soát ung thư rất là quan trọng.
Thứ nhất là giúp chúng ta phát hiện ung thư ở giai đoạn sớm, có thể chữa khỏi được và hiệu quả.
Thậm chí là chi phí điều trị ung thư ở giai đoạn sớm thì rẻ hơn rất nhiều so với cái chi phí điều trị ung thư ở những cái giai đoạn muộn hơn. Đấy.
Như vậy là vượt mang lại cái hiệu quả.
Tức là nếu chẳng may khi tầm soát mà phát hiện ra khối u thì ta có thể điều trị khỏi.
Cái thứ hai là lợi ích về mặt kinh tế.
Chúng ta có thể giảm được cái chi phí điều trị đi rất nhiều thay vì phát hiện khối u ở giai đoạn muộn.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Theo số liệu công bố của Tổ chức Ghi nhận Ung thư Toàn cầu Globocan và ước tính của Tổ chức Ghi nhận Ung thư Việt Nam.
Mỗi năm Việt Nam có hơn
Ca mắc mới và khoảng 94.000 người tử vong vì ung thư.
Bệnh ung thư hiện nay đã trở thành một trong 10 bệnh gây tử vong hàng đầu cần được quan tâm và kiểm soát.
Rất may, một số bệnh lý ung thư thường gặp có thể phát hiện sớm nhờ tầm soát như ung thư tiêu hóa, ung thư phổi, ung thư gan, ung thư cổ tử cung.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ bác sĩ, giáo sư là những chuyên gia hàng đầu có kiến thức chuyên môn sâu rộng và kinh nghiệm thực tiễn về các kỹ thuật điều trị hiện đại.
Người bệnh sẽ được thăm khám, chẩn đoán, tư vấn và điều trị với những phác đồ hiệu quả nhất, đem đến kết quả điều trị tốt nhất.
Loại bỏ khả năng gây biến chứng và rút ngắn thời gian điều trị, người bệnh hồi phục nhanh chóng.
đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai